Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, giá trị xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam trong tháng 4 giảm hơn 19% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và ước tính có khoảng 80% đơn hàng đã ký bị hủy hoặc là chậm giao.
Khoảng 50% lao động tại các doanh nghiệp lớn phải nghỉ việc, tương ứng với con số vào khoảng 200.000 người.
Dịch COVID-19 đã ảnh hưởng lớn đến sản xuất, chế biến, kinh doanh gỗ và lâm sản.
Hầu hết các doanh nghiệp phải cơ cấu lại sản xuất, giảm ca, bố trí người lao động nghỉ việc luân phiên.
Trước những khó khăn do dịch COVID-19, ngoài những chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp, cơ sở sản xuất đồ gỗ như về tín dụng.
Vay vốn, chính sách về an sinh xã hội thì nhiều giải pháp chiến lược kinh doanh để nhanh chóng khôi phục sản xuất.
Để đáp ứng thị trường khi dịch bệnh được khống chế đang được giả soát.
Tất cả hiệp hội ngành hàng, các doanh nghiệp phải rà soát lại chiến lược kinh doanh để đảm bảo tốt nhất.
Có nguồn lực tốt nhất, điều kiện tốt nhất để khi quý 3, quý 4 thời cơ đến chúng ta bùng nổ.
Mà nói như Thủ tướng là nó so bật lên để chúng ta khai thác tốt nhất dư địa còn lại của quý 3, quý 4 năm nay.
Ngoài ra, cần tiếp tục tái cơ cấu ngành hàng theo hướng hiện đại bền vững, hình thành các vùng nguyên liệu phát triển ổn định.
Cũng như nâng cao chế biến, thương mại, hướng đến các thị trường mới, tránh việc phụ thuộc vào các thị trường lớn như Mỹ, Canada.